Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay nền nhiệt tại Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục duy trì ở ngưỡng 36 đến 39 độ C.
So với ngày hôm qua, nắng nóng ở cả Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục duy trì ở mức đỉnh điểm.
Những nơi nóng nhất Bắc Bộ là Hòa Bình, Hà Nội, Ninh Bình, Hưng Yên, nhiệt độ khoảng 39 đến 40 độ C.
Thậm chí tại Trung Bộ, vùng tâm nóng là Nghệ An, Hà Tĩnh đã lên tới 41, 42 độ C.
Dự báo trong ngày hôm nay, Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Riêng vùng đồng bằng Bắc Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất 38 bốn mươi độ C, có nơi trên 41 độ C.
Từ ngày 24 tháng 6, nắng nóng ở Bắc Bộ sẽ dịu dần, nhưng ở Trung Bộ sẽ tiếp tục kéo dài nhiều ngày nữa.